Chiều 18 tháng 11, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Giang nhằm kiểm tra công tác thi đua khen thưởng và phong trào thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hà Giang.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh, trong những năm qua, tỉnh Hà Giang đã có nhận thức đúng đắn về công tác thi đua, phong trào thi đua được thực hiện bài bản, đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Trong công tác thi đua, cần chú ý nêu gương cán bộ đảng viên, cán bộ quản lý và phải gắn công tác thi đua khen thưởng với việc thực hiện làm theo tấm gương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí đề nghị tỉnh cần nâng tỷ lệ đối tượng khen thưởng là những người lao động trực tiếp như công nhân, nông dân, tiếp tục khảo sát các đối tượng người có công, gia đình thương binh, liệt sĩ nhằm bảo đảm cho các đối tượng được hưởng đầy đủ các chính sách của Đảng, Nhà nước.
Các ngành, các cấp trong tỉnh cần kiểm tra, giám sát thường xuyên, chặt chẽ, bảo đảm công tác thi đua khen thưởng thực chất, không chạy theo thành tích.